Hôm nay là ngày 26 tháng 6, ngày toàn dân phòng chống ma túy. Chúng tôi xin được dành một phần thời lượng để nói về cuộc chiến khốc liệt của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy với những âm mưu thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt và manh động của loại tội phạm này.
Ngay trong những tháng đầu năm 2017 đã có nhiều chuyên án lớn được đấu tranh triệt phá thành công, bắt giữ gần 18.000 đối tượng, thu giữ hàng trăm kg ma túy các loại.
Những hình ảnh này đã phần nào cho thấy sự khốc liệt, nguy hiểm trong cuộc chiến với tội phạm ma túy.
Dù đã rơi vào vòng vây của ban chuyên án, đối tượng Lục Thanh Đồng đang vận chuyển 100 bánh heroin vẫn điên cuồng lao xe ô tô qua trạm thu phí huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình và bỏ chạy.
Cuộc rượt đuổi tội phạm hết sức căng thẳng và nguy hiểm. Nhưng cuối cùng, Lục Thanh Đồng đã bị tổ công tác khống chế cùng tang vật.
Là 100 bánh ma túy. Cái công việc thì chúng tôi không hiểu lắm, nhưng mà phải nói là chúng tôi cảm phục công an mình quá giỏi. Không thì.
Thời gian qua, dư luận cả nước còn rúng động bởi việc lực lượng công an triệt phá thành công một đường dây sản xuất ma túy tổng hợp lớn nhất từ trước đến nay tại Việt Nam.
Chuyên án đã thu giữ hơn 200 kg thuốc lắc.
Kg ma túy dạng bột và ma túy đá chưa thành phẩm, tổng trị giá hơn 200 tỷ đồng.
Thực tế này cho thấy những diễn biến khó lường của tội phạm ma túy trong tình hình mới.
Như những thời gian trước đây chúng tôi cũng đều cảnh báo đó là cái gì?
Cái ma túy tổng hợp sẽ dần dần thay thế cái ma túy truyền thống, đó là thuốc phiện và heroin.
Chính vì vậy một mặt thì nó sẽ vận chuyển từ nước ngoài về, mặt khác thì nó sẽ sản xuất ở trong nước bởi vì cái lợi nhuận còn rất lớn. Đấy.
Cho nên cái việc mà nó tiềm ẩn những cái vụ sản xuất ma túy tổng hợp lớn ở trong nước là điều hiển nhiên thôi.
Vấn đề là thời gian vừa qua chúng tôi đã có nhiều biện pháp rất là tích cực cùng với các ngành liên quan đã kịp thời ngăn chặn cái việc mà nó sản xuất ở trong nước.
Trên các tuyến đường biển, đường hàng không cũng liên tiếp ghi nhận những vụ vận chuyển ma túy hết sức tinh vi.
Đặc biệt, tội phạm còn tìm cách.
Tuồn một loại ma túy cực độc có tên là lá khát từ các quốc gia châu Phi vào nước ta.
Theo thống kê, trong 6 tháng đầu năm 2017, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp cùng các lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ 11.834 vụ, 17.680 đối tượng liên quan đến tội phạm ma túy.
Thu 440 kg heroin, gần 800 kg và 350.000 viên ma túy tổng hợp.

Cùng hàng trăm cân ma túy khác.

Sĩ thuộc lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy vẫn nỗ lực trên mặt trận đấu tranh với tội phạm gieo rắc cái chết trắng. Tuy nhiên, trong cuộc chiến hiểm nguy.
các lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp cùng các lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ một trăm mười năm viên ma túy